Vừa qua tại cửa khẩu phụ Cao Vèo, xã Phúc Sơn, cấp ủy chính quyền, mặt trận Tổ quốc huyện Anh Sơn.
Đã tổ chức hỗ trợ cứu đói trong dịp giáp hạt cho nhân dân các bản giáp biên giới huyện Say Champon, tỉnh Bô Ly Khăm Say, nước bạn Lào.
Huyện Anh Sơn đã trao tặng 1 tấn gạo, riêng xã Phúc Sơn hỗ trợ 200 kg gạo và 40 thùng mì tôm.
Đồn biên phòng Phúc Sơn thuộc Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An hỗ trợ 64 thùng mì tôm cho nhân dân các bản Phôn Mường và Mường Trăm.
Thuộc huyện Say Champon, tỉnh Bô Ly Khăm Say với tổng trị giá khoảng 24 triệu đồng.
Không chỉ giúp các hộ dân các bản giáp biên sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Hoạt động trên còn thắt chặt thêm tình cảm giữa chính quyền nhân dân hai bên biên giới.
Vun đắp cho mối quan hệ hữu nghị đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng thắm thiết.